Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa nhưng F và nguy cơ lây nhiễm vẫn đầy đó quanh mình.
Chính vì vậy, điều quan trọng mọi người dân cần ý thức được chính là mở cửa không phải thả cửa.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm bắt đầu nới lỏng giãn cách, người dân bắt đầu cuộc sống bình thường mới.
Ở nhà mấy tháng nay theo tinh thần chỉ thị 16, chắc chắn rất nhiều người muốn được đi đây đi đó.
Tuy nhiên, dù số người tiêm vaccine ngừa covid mười chín đã ngày càng nhiều hơn, số ca tử vong ngày càng giảm.
Thì cũng không thể có tâm lý chủ quan lơ là phòng chống dịch.
Bài học về sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng từ chính sự chủ quan vẫn còn đó.
Trả giá cho việc để Covid-19 tái nhiễm.
Trong cộng đồng là rất lớn, từ sức khỏe của bản thân, gia đình, hàng xóm đến sự đình trệ sản xuất, v v.
Rất nhiều hậu quả như thế nên dù mở cửa nhưng không thể quá tự do đến mức dễ dãi.
Nên nhớ sống chung với Covid-19 không phải là thả cửa mà là luôn trong tư thế phòng bệnh.
Để giảm thấp nhất nguy cơ lây nhiễm cho bản thân, cho cộng đồng.
Lựa chọn mở cửa vừa phát triển kinh tế vừa chống dịch là điều đương nhiên và các nước cũng đã làm.
Rất mừng là độ phủ vaccine covid mười chín.
Ngày càng nhiều, nhất là ở những vùng bị nhiễm nặng trong cộng đồng.
Thời gian tới, vaccine của Việt Nam cũng sẽ có mặt trong việc tăng cường bảo vệ người dân trước SARS-CoV-2.
Tuy vậy, hãy cẩn thận, đừng quá vội ra đường khi không thật cần thiết để bảo đảm an toàn tự thân.
Cũng như cộng đồng, bởi cẩn thận không bao giờ thừa, đặc biệt với Covid-19.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.